An ninh trật tự, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đã dẫn giải đối tượng Huỳnh Minh Hiếu sinh năm 1900.
Trú tại tổ dân phố Thạnh Nghĩa và Ca Thái Dương sinh năm 1999, trú tại tổ dân phố Mờ Lọn.
Cùng ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương, từ huyện Đơn Dương về công an tỉnh để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 5, khi thấy anh Võ Ngọc Hải đang đứng trước nhà anh Đỗ Quang Trung ở tổ dân phố Thạnh Nghĩa.
Huyện Đơn Dương nhìn mình nên Hiếu đã xúi Ca Thái Dương và Ca Chiến đến gây sự để đánh anh Hải.
Khi Dương và Chiến đang nói chuyện với anh Hải thì Hiếu lao vào đánh.
Anh Hải bỏ chạy vào nhà anh Trung lấy một con dao chém một nhát vào mặt Hiếu.
Sau đó Hiếu bỏ chạy về nhà mình lấy một con dao Thái Lan quay lại đâm Hải.
Trong đó có một nhát trúng ngực làm đứt cuống phổi khiến anh Hải chết tại chỗ.
Sau khi gây án, Hiếu đã bỏ trốn đến 22 giờ cùng ngày thì được gia đình đưa đến công an huyện Đơn Dương đầu thú.
Sau 5 giờ khẩn trương vào cuộc với tinh thần.
Cương quyết đấu tranh với tội phạm cùng sự phối hợp có hiệu quả giữa các lực lượng.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt giữ được thủ phạm chém người gây thương tích.
Trước đó, tại quán internet số 143 đường Hoàng Văn Thái.
Quận Liên Chiểu đã xảy ra một vụ chém người khiến cho Trần Phan Văn Mỹ bị thương tích.
Sau khi nhận tin báo, công an quận Liên Chiểu nhanh chóng truy xét và bắt giữ nhóm thanh niên.
Gồm Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Văn Tiến, Trần Nguyễn Trung Tín.
Cùng chú phường Tân Chính và Đỗ Chí Dũng, chú phường An Khê, quận Thanh Khê.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trước đó do Tiến có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Nên hẹn nhau trên trang mạng xã hội Facebook để đánh nhau.
Khi nhóm của Tiến đến trước quán internet thì nhầm tưởng nhóm của Mỹ chính là nhóm thanh niên đã hẹn nhau.
Nên Dũng, Tín và Hoàng dùng dao tự chế chém Mỹ bị thương tích.
Tang vật lực lượng công an thu giữ gồm 7 con dao tự chế và một.
thưa quý vị
Thưa quý vị và các bạn.
Liên quan đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong vòng 4 tháng đầu năm, cả nước đã xử phạt 15 doanh nghiệp vi phạm an toàn thực phẩm.
Đó là kết quả thanh kiểm tra an toàn thực phẩm của Cục An toàn thực phẩm thuộc Bộ Y tế vừa công bố.
Trong số 15 cơ sở vi phạm có 7 công ty vi phạm về quảng cáo.
Ba công ty vi phạm về chất lượng sản phẩm.
Ba công ty vi phạm về kiểm nghiệm định kỳ.
Công ty vi phạm hai hành vi quảng cáo và kiểm nghiệm định kỳ.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 15 cơ sở với tổng số tiền phạt hơn 300 triệu đồng.
Đồng thời, Cục An toàn thực phẩm đã buộc các cơ sở trên.
Tháo gỡ các nội dung quảng cáo sai quy định.
Thực hiện kiểm nghiệm định kỳ sản phẩm theo quy định.
Thu hồi, tiêu hủy lô sản phẩm vi phạm chất lượng.
Cục An toàn thực phẩm cho biết trong thời gian tới sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng.
Ở trung ương và địa phương tăng cường thanh tra, kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định về an toàn thực phẩm đối với các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, nhập khẩu, quảng cáo thực phẩm thuộc phạm vi quản lý của Bộ Y tế.
Từ tháng 5 chủ yếu áp dụng thanh tra hoặc kiểm tra theo hình thức đột xuất.
Trước tình trạng thực phẩm bẩn gia tăng như hiện nay đã gây ra tâm lý lo lắng trong nhân dân.
Tuy nhiên, để đối phó với những nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì không phải người dân nào cũng được trang bị những kiến thức cần thiết.
Để phân biệt được đâu là thực phẩm an toàn và không an toàn.
Đặc biệt là những người dân ở các địa bàn miền núi, vùng sâu vùng xa.
Nơi mà công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn chưa thực sự được người dân chú trọng.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Cũng như mọi người dân khác, hàng ngày chị Phượng vẫn thường xuyên đi chợ.
Để mua các loại thực phẩm về chế biến bữa ăn cho gia đình.
Và để chọn lựa được những thực phẩm an toàn thì bản thân chị cũng như rất nhiều người dân khác.
Cũng chỉ biết dựa vào uy tín của người bán hàng và kinh nghiệm tích lũy từ bản thân.
Mới đây tại xã Nghĩa Tâm, huyện Văn Chấn, sau khi dùng bữa trưa với một số thực phẩm mua ở khu vực gần nhà.
Cả bốn người trong một gia đình đã có những biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm.
Và sau khi được đưa đến bệnh viện thì hai trong số các nạn nhân này đã tử vong.
Chấp nhận sử dụng các loại thực phẩm mặc dù không biết rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là một thực trạng đang diễn ra tại các địa bàn miền núi.
Một loại rau là để họ bán thì là họ vẫn phun thuốc, họ vẫn tưới đạm bình thường.
Còn cái luống họ để rau để họ ăn thì họ lại chỉ có là tưới, ví dụ như là họ chỉ cho phân lót là cái phân NPK ấy.
Chứ họ không tưới đạm, không phun thuốc thì là nó đấy là rau sạch.
Của gia đình người ta.
Thực trạng người dân còn chủ quan.
Với các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, các lực lượng chức năng của tỉnh Yên Bái.
Cũng đã triển khai nhiều biện pháp tích cực để tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Đồng thời chủ động kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm nhiều vụ buôn bán.
Vận chuyển các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để hạn chế đến mức thấp nhất những nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Tất cả các hộ kinh doanh đều phải có cái kiểm dịch của cơ quan chức năng.
Điều thứ hai là những nhân viên, những hộ kinh doanh về thực phẩm chín thì đều có sổ theo dõi sức khỏe.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm nghĩa là mỗi từ 3 đến 6 tháng thì lại kiểm tra lại sức khỏe một lần.
Luôn luôn để đảm bảo được cho cái sức khỏe cho người tiêu dùng.
Việc sử dụng các loại hàng hóa và thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tính mạng của bản thân mỗi người mà vô tình còn tiếp tay cho những hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy, người dân cần kiên quyết tẩy chay và lên án mạnh mẽ những hành vi kinh doanh thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có như vậy mới có thể bảo vệ sức khỏe và quyền lợi của mỗi người tiêu dùng.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, mặc dù thời tiết ở miền Bắc mới bắt đầu vào mùa nắng nóng.
Nhưng số bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện điều trị đã có chiều hướng gia tăng.
Trong hơn một tuần qua, trung bình mỗi ngày, trung tâm phải tiếp nhận cấp cứu điều trị trên 10 bệnh nhân ngộ độc thực phẩm.
Cao gấp 4 đến 5 lần so với giai đoạn thời tiết lạnh.
Hầu hết các bệnh nhân bị ngộ độc do ăn phải thức ăn bị nhiễm vi sinh vật do thời tiết nóng bức gây ra.
Thống kê của Bộ Y tế còn cho biết trong 4 tháng qua, cả nước đã xảy ra gần 30 vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng.
Làm trên 1.386 người bị ngộ độc, trong đó có hai trường hợp bị tử vong.
Riêng trong tháng 4 đã xảy ra 9 vụ.
Làm 375 người bị ngộ độc.
Trước nguy cơ trên, Cục An toàn thực phẩm đã chỉ rõ nguyên nhân là do thời tiết nóng ẩm của mùa hè.
Tình trạng thiếu nước sạch để chế biến, vệ sinh dụng cụ.
Cùng với đó là điều kiện bảo quản thực phẩm không an toàn, nguyên liệu thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Cơ quan y tế khuyến cáo người dân nên sử dụng thực phẩm có nguồn gốc rõ ràng.
Thực hiện nguyên tắc nấu chín uống sôi.
Tuyệt đối không sử dụng những thực phẩm đã ôi thiêu, mốc, hỏng và quá hạn sử dụng để chế biến thực phẩm.
Trong tháng 5, tình trạng khô hạn thiếu nước tiếp tục lan rộng ở các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Thuận.
Và các tỉnh Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắk làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Đây là nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương về tình hình thủy văn trên cả nước trong tháng 5.
Cũng trong tháng này, trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An và khu vực Tây Nguyên có khả năng xuất hiện 1 đến 2 đợt lũ nhỏ.
Các sông khác ở Trung Bộ biến đổi chậm.
Dòng chảy trung bình tháng trên phần lớn các sông chính ở Trung Bộ và khu vực Tây Nguyên thiếu hụt.
So với trung bình nhiều năm từ 30 đến 90%, riêng trên sông Thu Bồn tại Nông Sơn ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Tại Nam Bộ trong tháng 5, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long biến đổi theo chiều và đạt giá trị cao nhất vào nửa đầu tháng.
Tình hình xâm nhập mặn tại các sông chính ở Nam Bộ giảm dần và độ mặn vùng hạ lưu các sông sẽ giảm đáng kể so với độ mặn tháng 4 vừa qua.
Tại hệ thống sông Đồng Nai, sông Vàm Cỏ và vùng bán đảo Cà Mau, Kiên Giang, độ mặn cao nhất tháng có khả năng xuất hiện vào nửa đầu tháng 5.
Trong tháng này, mực nước sông Đồng Nai tại Tà Lai biến đổi chậm.
Để hỗ trợ khắc phục thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn.
Thời điểm này, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Cà Mau đang rà soát.
Tổng hợp số liệu các hộ bị thiệt hại có vay vốn tín dụng để cơ cấu lại thời hạn trả nợ theo quy định.
Tính đến nay, toàn tỉnh có hơn 36.200 hộ dân thuộc thành phố Cà Mau và các huyện Thới Bình, U Minh, Trần Văn Thời, Cái Nước.
Bị thiệt hại sản xuất trong đợt hạn hán xâm nhập mặn.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Cà Mau sẽ rà soát số hộ vay vốn tín dụng.
Để xác định mức độ thiệt hại, cơ cấu lại thời gian trả nợ.
Cụ thể những hộ bị thiệt hại dưới 40.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Cà Mau sẽ thực hiện chính sách giãn nợ.
Hộ bị thiệt hại từ 40 đến 80% và từ 80% trở lên sẽ trình Trung ương khoanh nợ từ 3 đến 5 năm.
Trường hợp thiệt hại lớn về người và tài sản, ngân hàng sẽ kiến nghị Trung ương xem xét xóa nợ đối với những hộ đủ điều kiện.
Thời gian qua, bằng các hoạt động hỗ trợ vốn phát triển sản xuất và kinh doanh.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Hỗ trợ phương tiện, trao cây và con giống.
Nhận giúp hộ nghèo, giới thiệu việc làm của hội phụ nữ cấp cơ sở mà nhiều gia đình hội viên đã thoát nghèo.
Cuộc sống đã trở nên khấm khá hơn.
Và có thể thấy rằng là mỗi một địa phương và mỗi một cơ sở hội thì lại có cách làm khác nhau.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị mô hình ống nứa tiết kiệm của các chị em phụ nữ dân tộc Cơ Tu, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Mô hình này đã tạo nguồn vốn xoay vòng cho các chị em phụ nữ phát triển kinh tế.
Đây là hình ảnh buổi sinh hoạt góp tiền vào ống nứa tiết kiệm của phụ nữ Cơ Tu trong thôn Tà Vàng, xã A Tiêng, huyện Tây Giang.
Hôm nay chị em phụ nữ chúng ta đã góp về tiết kiệm ống nước để xây dựng vay vốn cho chị em phụ nữ nghèo.
Dù còn nhiều khó khăn.
Song với tinh thần chia sẻ, đùm bọc lẫn nhau, chị em phụ nữ Cơ Tu rất hồ hởi với chương trình này.
Họ chặt đót, bứt mây, trồng rau, bán lấy tiền và gửi vào ống nứa tiết kiệm.
Hàng tháng em kiếm được khoảng 50 hoặc 10.000 tùy theo để em góp cho chị em phụ nữ hộ nghèo.
Họ có thể đi vay vốn mà không cần trả lãi.
Thôn Tà Vàng chỉ là một trong 21 thôn triển khai mô hình ống nứa tiết kiệm của phụ nữ Cơ Tu ở huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Qua 2 năm triển khai, đã có hơn 100 hộ phụ nữ nghèo được vay không lãi suất trên 520 triệu đồng.
Và đã có hơn 65% số phụ nữ thoát nghèo từ mô hình ống nứa tiết kiệm này.
Tiền vay vốn 1,2 triệu, gọi là từ nuôi gà giống.
Nhiều hộ gia đình, nhiều đàn ông họ cũng thấy tiết kiệm này là có hiệu quả nên một số hộ gia đình họ cũng đã hưởng ứng nhiệt tình về tiết kiệm này.
Có nhiều cách làm để thoát nghèo, vươn lên ổn định cuộc sống.
Trong đó mô hình ống nứa tiết kiệm của phụ nữ Cơ Tu Tây Giang tuy không lớn, song lại rất mới và phù hợp với điều kiện.
Phong tục tập quán của đồng bào Cơ Tu ở vùng cao.
Cách làm này đang được tỉnh Quảng Nam chọn, nhân rộng trong chị em phụ nữ ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Là chương trình luôn để lại ấn tượng sâu sắc đối với du khách mỗi dịp festival.
Năm nay, lễ hội đêm Hoàng cung với những đổi mới trong cách sáng tạo, qua việc khéo léo kết hợp hài hòa giữa cách giản dựng và nội dung truyền thống, đã làm nổi bật nét văn hóa cổ truyền của dân tộc.
Một lần nữa, chương trình này lại nhận được sự ủng hộ và tham gia của đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước.
Lễ hội đêm Hoàng cung năm nay đã được mở rộng trên nhiều không gian và hoạt cảnh tại Hoàng thành Huế.
Có 15 hoạt động văn hóa được tái hiện lại tuần tự từ cổng Ngọ Môn đến lầu Tứ Phương Vô Sự, giúp du khách trải nghiệm được cảm giác nhập thành như một vị khách quý của vương triều cổ xưa.
Cùng với đó là các chương trình biểu diễn đặc biệt mang tên Ký ức cung nữ đã mang đến nhiều trải nghiệm mới lạ khác hoàn toàn.
So với những kỳ festival trước đây.
Chúng tôi cố gắng đưa thêm những cái điểm mới trong cái hoạt động, đó là gắn liền với đêm hoàng cung là những cái cuộc triển lãm có tính gợi mở rất cao về Huế xưa, về di sản Huế, giữa kết hợp các cái trình diễn các tiết mục nghệ thuật cung đình đặc sắc với cái chương trình trình chiếu 3D mapping để có thể tái hiện cái hình ảnh xưa, và có thể nói là khán giả có thể vừa thưởng thức các cái món ăn cung đình mà vừa có thể trực tiếp xem những cái hình ảnh rất là độc đáo.
Trong đêm đầu tiên diễn ra lễ hội, hoạt động đã thu hút được sự tham gia của gần 600 thực khách, đặc biệt là không gian Đại Nội được trang hoàng huyền ảo và cổ kính.
Cùng với đó là sự tái hiện sinh hoạt nơi cung cấm xưa đã thu hút hàng nghìn lượt khách tham quan và thưởng lãm.
I really liked the swordsman fighting, and I really liked the music and some of the dancing as well, and the craft. Tôi rất thích những người lính, rất thích các món ăn, đặc biệt là âm nhạc và những điệu múa. Thật là tuyệt vời.
Cùng với đó, chương trình năm nay đã có nhiều thay đổi và tương tác nhiều hơn đối với du khách.
Họ được tham gia những hoạt động như sắp đặt mặt nạ, ngự trà, tự viết thư pháp, tạo kết nối giữa khách tham quan và chuỗi các hoạt động liên hoàn trong Đại Nội.
Giúp du khách có những trải nghiệm và khám phá mới khi đến với festival lần này.
Đêm Hoàng Cung thực sự đã trở thành một điểm nhấn mỗi dịp festival.
Cùng với đó tiếp tục khẳng định được thương hiệu và hình ảnh gắn liền với cố đô Huế.
Từ đó tạo động lực cho cán bộ chiến sĩ quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, nâng cao bản lĩnh chính trị, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Tại nhiều đơn vị công an, việc học tập, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đã và đang trở thành những đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng và có ý nghĩa thiết thực.
Chiến sĩ trẻ Nguyễn Minh Hoàng thuộc Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Hà Nội.
Là người đã trực tiếp tham gia bảo vệ thành công Đại hội Đảng toàn quốc.
Vượt qua những khó khăn, thử thách, anh cùng các đồng đội đã thực hiện hàng trăm cuộc tuần tra ứng trực.
Đảm bảo an toàn.
Trong suốt quá trình trước, trong và sau đại hội.
Giờ đây, anh cùng các đồng đội tiếp tục nhận nhiệm vụ mới với sức lan tỏa từ thành công của đại hội.
Bản thân tôi là một người lính trực tiếp tham gia bảo vệ đại hội Đảng.
Đây vừa là trách nhiệm, vừa cũng là niềm vinh dự, tự hào của tôi.
Vậy nên là khi đại hội thành công, tôi và các đồng chí trong đơn vị nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Trau dồi kỹ năng để tiếp tục nhận.
Nhiệm vụ giữ vững ổn định an ninh trật tự trong tình hình mới.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Lực lượng công an nhân dân thực hiện nghiêm túc đường lối, chủ trương của Đảng.
Trọng tâm là nghị quyết đại hội lần thứ 12, làm cơ sở định hướng để tiếp tục đổi mới toàn diện công tác công an.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội, sức lan tỏa sau Đại hội Đảng lần.
12 đã mở ra các đợt thi đua trong từng nhiệm vụ cụ thể và trong từ từ.
Sau khi Đại hội Đảng toàn quốc thành công thì lực lượng cảnh sát cơ động chúng tôi cũng đã có những cái thi đua.
Chào mừng thành công của Đại hội Đảng, đặc biệt là chào mừng trên các mọi mặt trận.
Như là công tác tuần tra kiểm soát, công tác bảo vệ các cái sự kiện chính trị.

Bản nhất là về tư tưởng cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động, đặc biệt là đảng viên thì luôn luôn coi như là phấn khởi.
Và có những cái cụ thể về những hành động và đạt được những cái thành tích nhất định trong cái thời gian sau Đại hội Đảng diễn ra.
Nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng đã xác định trong 5 năm tới, tình hình thế giới và khu vực sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tác động trực tiếp đến nước ta, tạo ra cả thời cơ và thách thức.
Trong bối cảnh đó, cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm kinh tế, tham nhũng, ma túy.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tệ nạn xã hội, giữ gìn kỷ cương phép nước sẽ vẫn là mặt trận nóng bỏng.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng công an nhân dân cần đổi mới và nâng cao chất lượng toàn diện công tác giữ gìn trật tự.
An toàn xã hội, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
trước đó là mối quan trọng của bộ phận phòng file rosstalk vn

Để tuần tra trên các tuyến đường, khi có sự cố gì xảy ra giải quyết được luôn. Vâng.
Vậy thì vấn đề về xử lý vi phạm các phương tiện vi phạm giao thông thì sao?
Đối với các phương tiện vi phạm giao thông thì trong 3 ngày nghỉ lễ thì đội cảnh sát giao thông số 6 đã xử lý 508 trường hợp.
Tập trung vào số lượng là xe khách đón trả khách, xe taxi dừng đỗ sai quy định.
Trong 2 ngày vừa qua thì đội đã tập trung vào xử lý cái số mà nam nữ thanh niên không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Đó là trong năm nay, tai nạn giao thông đã giảm trên cả ba tiêu chí.
Đó là số vụ, số người chết và số người bị thương.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông vẫn là kẹp 3, kẹp 4.
Đi sai làn đường, phần đường hay là vượt ẩu, tránh vượt sai quy định.
Đối với xe khách thì vẫn là nhồi nhét khách quá số lượng quy định và phóng nhanh vượt ẩu, chạy vượt tuyến.
Tai nạn giao thông trong năm nay cũng.
Là một tiếng chuông cảnh báo đối với tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Và hy vọng rằng với việc kéo giảm cả ba tiêu chí như năm nay.
Sẽ là tiền đề để chúng ta tiếp tục kéo giảm hơn nữa.
Tiến tới không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.
Còn bây giờ xin được trở lại trường quay.
Vâng, rất cảm ơn phóng viên Anh Vũ với những thông tin rất hữu ích về tình hình an toàn giao thông.
Còn bây giờ, vâng, đó là tình hình an toàn giao thông tại Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài.
Người dân từ các nơi đã đổ về đây để chuẩn bị cho tuần làm việc mới.
Và theo ghi nhận của phóng viên thì đã không còn xảy ra cảnh ùn ứ kéo dài như mọi năm.
Ghi nhận trong ngày 3 tháng 5, tại quốc lộ 13, đoạn cầu Ông Dầu đã xảy ra ùn ứ.
Tuy nhiên tại cầu Bình Triệu giao thông tương đối thông thoáng.
Tại bến xe miền Đông, lượng hành khách qua bến tương đối đông.
Chủ yếu các tỉnh có cự ly ngắn.
Còn tại sân bay Tân Sơn Nhất, do lượng khách về thành phố rải đều từ ngày 2 tháng.
Nên tình hình đi lại không quá đông đúc.
Lượng người khi xuống sân bay đã được giải tỏa nhanh.
Trong khi đó, đông nhất vẫn là lượng khách đi phà Cát Lái, quận 2 hướng từ Đồng Nai, Vũng Tàu về thành phố.
Vào cuối buổi chiều ngày 3 tháng 5, tại quốc lộ.
Một, phương tiện bắt đầu đông dần nhưng không xảy ra ùn ứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã túc trực điều tiết, phân luồng giao thông kịp thời.
Áp lực kẹt xe sau lễ đã giảm đáng kể so với nhiều năm trước.
Do có nhiều phương án phân chia, phân tuyến của nhiều cửa ngõ dẫn vào thành phố.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Cả nước đã xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 111 người, bị thương 138 người.
Như vậy, trung bình mỗi ngày nghỉ lễ xảy ra gần 38 vụ.
làm chết hai mươi bảy người bị thương một trăm ba mươi tám người
34 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2015, giảm 53 vụ, giảm 5 người chết, giảm 11 người bị thương.
Riêng trong ngày 3 tháng 5, cả nước đã xảy ra 37 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 37 người, bị thương 45 người.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, các lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc.
Đã kiểm tra xử lý gần 114.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng nhận được hơn 270 phản ánh.
Chủ yếu về tình trạng chở quá số người, nhồi nhét khách, thu tiền quá giá vé quy định.
Tập trung ở các tuyến Hà Nội đi Thanh Hóa, Nghệ An, Ninh Bình, Phú Thọ, Yên Bái và ngược lại.
Sau khi nhận được điện thoại trên đường dây nóng.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan thực hiện kiểm tra.
Xử lý theo nội dung các thông tin được phản ánh.
Chúng tôi xin được tiếp tục chuyên tiểu mục an toàn giao thông với một số tin tức đáng chú ý khác.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn xã Trung Lý, huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa.
Khiến ba người tử vong tại chỗ và hai người khác bị thương.
Vào lúc 10 giờ sáng ngày 3 tháng 5 tại km 62 500 quốc lộ 15C.
Đoạn qua bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Xe ô tô tải do Nguyễn Văn Cao điều khiển lưu thông theo hướng Quan Hóa Mường Lát.
Khi xuống dốc đã bất ngờ đâm vào ta luy âm khiến xe bị lật.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe chở 10 người.
Xe lật làm ba người tử vong tại chỗ gồm Bùi Văn Minh, chị Hà Thị Chuyên và chị Vi Thị Luyến.
Vụ tai nạn cũng khiến hai người khác bị thương, hiện đang được điều trị tại bệnh viện.
Những người còn lại bị xây xát nhẹ.
Ông Trần Bá Trung, Chánh Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế vừa cho biết.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Festival Huế được đảm bảo, toàn tỉnh không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Ngành chức năng của tỉnh và các huyện thị xã, đặc biệt là thành phố Huế.
Đã triển khai kế hoạch phân luồng giao thông, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn.
Đặc biệt là các tuyến đường cửa ngõ, các khu vực trọng điểm diễn ra các hoạt động vui chơi lễ hội.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng triển khai kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Festival Huế 2016 diễn ra từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong đó, đối với lực lượng cảnh sát giao thông, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xây dựng các phương án phân tuyến phân luồng giao thông hợp lý, không để xảy ra tình trạng ùn tắc.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông phải ứng xử với du khách bằng những cử chỉ nhã nhặn, văn minh, tạo dấu ấn thân thiện.
Xây dựng được hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông thanh lịch trong con mắt du khách khi đến với Thừa Thiên Huế.
Người tham gia giao thông vốn ý thức chấp hành chưa cao, lại thêm có tâm lý nghỉ ngơi xả hơi, nhậu nhẹt dẫn đến các vi phạm về nồng độ cồn.
Chạy quá tốc độ, chở quá người, lạng lách đánh võng, vượt đèn đỏ, không đội mũ bảo hiểm tăng cao.
Và để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt, hạn chế tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng công an đã ra quân xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là chiếc xe khách mang biển kiểm soát 18B 00627 lưu thông từ Nam Định về Hà Nội.
Bị tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 14, Công an thành phố Hà Nội kiểm tra và xử lý về hành vi chở quá số người quy định.
Theo quy định, chiếc xe này được chở 35 người, nhưng qua kiểm tra chở tới 55 người.
Và đây là lý do mà nhà xe đưa ra để bao biện cho hành vi của mình.
Vâng, cũng có biết là vi phạm nhưng mà không biết làm sao được, tại bây giờ không.
Bà con nó khó lắm. Các anh chị cứ về quê sống thì biết.
Nó khó lắm, cái tình cảm ở quê nó khác với ở người thành phố.

Các em nó đi học nó không chở thì cũng không được.
Chỉ trong một buổi chiều, lực lượng chức năng đã xử lý gần 20 xe khách vi phạm về lỗi chở quá số người quy định.
Đối với những vi phạm như thế này, lực lượng chức năng sẽ phạt tiền, tạm giữ bằng lái xe theo quy định.
Và buộc các nhà xe phải bố trí xe khác để chở số hành khách quá quy định.
Tổ công tác chúng tôi đã triển khai kế hoạch từ 12 giờ.
Và đã kiểm tra phát hiện một số xe khách có hiện tượng là chở quá số người quy định.
Có xe thì chúng tôi đã lập biên bản chở quá đến 5 đến 7 người.
Và trong đó có những xe thì đã chở quá đến thậm chí đến 20 người.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, năm nay số lượng xe khách vi phạm chở quá số người quy định đã giảm so với năm trước.
Một phần bởi người dân đã có kế hoạch trở lại thành phố, tránh đợt cao điểm.
Và lực lượng chức năng.